Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ khánh thành dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình I.
Tại buổi lễ, Thủ tướng cho biết để đáp ứng nhu cầu điện cho phát triển kinh tế xã hội ngày một tăng.
Trung bình từ 10 đến 11% một năm. Chính phủ ưu tiên bố trí các nguồn vốn nhà nước.
Và khuyến khích thu hút vốn ngoài nhà nước đầu tư cho ngành điện.
Việc dự án nhiệt điện Thái Bình I đi vào vận hành sẽ đóng góp quan trọng cho phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Cùng dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội.
Lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và tỉnh Thái Bình.
Dự án nằm trong trung tâm điện lực Thái Bình, có quy mô công suất 600 MW.
Sử dụng công nghệ hiện đại và nguồn vốn ODA của chính phủ Nhật Bản.
Tổng vốn đầu tư toàn bộ dự án khoảng 1,27 tỷ đô la Mỹ.
Sau thời gian 4 năm thi công, xây dựng, lắp đặt các thiết bị.
Hai tổ máy của nhà máy đã đi vào vận hành thương mại từ tháng 4 năm 2018.
Dự kiến mỗi năm, nhà máy sẽ phát lên lưới điện quốc gia sản lượng điện từ 3,6 đến 3,9 tỷ kWh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nhấn mạnh việc hoàn thành đưa vào vận hành thử nghiệm.
Và ngày hôm nay, chính thức vận hành nhà máy nhiệt điện Thái Bình I là niềm vinh dự lớn lao.
Đối với ngành điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Thủ tướng yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam cần đẩy mạnh ứng dụng công nghệ.
Kỹ thuật hiện đại trong việc quản lý vận hành nhà máy nhiệt điện.
Bảo đảm vận hành an toàn, tin cậy, bảo đảm an toàn môi trường.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã cùng lãnh đạo trung ương và địa phương cắt băng khánh thành.
Nhà máy nhiệt điện Thái Bình I và đi thăm, động viên công nhân nhà máy.